Những ngày qua, mạng xã hội xôn xao bàn tán về các huy hiệu mà Đàm Vĩnh Hưng cài trên trang phục.
Khi trình diễn trong đêm nhạc Ngày Em Thắp Sao Trời, tiết mục Mashup Hồi Tưởng.
Nhiều người cho rằng các huy hiệu này mang yếu tố nhạy cảm liên quan đến lịch sử.
Theo đó, một số ý kiến cho rằng Đàm Vĩnh Hưng đã cải chiếc huy hiệu biệt công bội tinh.
Một loại huy chương của chế độ cũ trước năm 1975.
Biệt công bội tinh là một loại huân chương của chế độ ngụy quyền Việt Nam Cộng Hòa.
được phát hành từ những năm một nghìn chín trăm năm mươi đến một nghìn chín trăm bảy mươi
Huân chương này được trao tặng cho quân nhân nào có công với chính quyền Ngụy.
Trưa ngày 7 tháng 5, ông Nguyễn Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Bộ đã nắm thông tin về việc Đàm Vĩnh Hưng mặc trang phục có một số huy hiệu lạ trên thân áo.
Và đang cho kiểm tra làm rõ.
Chúng tôi đã chỉ đạo Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm xem xét xử lý vụ việc.
Nếu có thêm thông tin mới, chúng tôi sẽ gửi tới báo chí.
Ông Nguyễn Danh Hoàng Việt, Chánh văn phòng người phát ngôn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng chia sẻ.
Bộ đã chỉ đạo với một số đơn vị kiểm tra về việc này xem có sai phạm hay không.
Nếu có sai phạm, chúng tôi sẽ xử lý.
Phía Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm cũng cho biết đã nắm thông tin trên.
Và sẽ tiến hành làm việc với các cá nhân đơn vị liên quan.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 5, Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng phản hồi trên trang cá nhân.
Về trang phục gây tranh cãi của mình.
Nam ca sĩ khẳng định các huy hiệu anh cài trên áo chỉ là phụ kiện bình thường.
Mang tính chất giải trí để trang phục thêm phần bắt mắt.
Giọng ca sinh năm 1971 khẳng định hoàn toàn không có một ẩn ý nào như các trang mạng dẫn dắt.
Đây là bộ trang phục mà nhà thiết kế Tuấn Trần đã thiết kế riêng cho tôi.
Lấy cảm hứng từ bộ trang phục tôi rất thích trên sàn diễn thời trang của quốc tế.
Tôi mê phong cách thời trang này lắm nên đồ đạc khá nhiều kiểu cá tính mạnh mẽ.
Mọi người để ý sẽ thấy live show nào của tôi cũng luôn có những bộ na ná như thế.
Dù là nhạc trẻ hay nhạc xưa.
Nam ca sĩ chụp cận các huy hiệu cải trên trang phục biểu diễn.
Và cho biết dòng chữ trên huy hiệu là High Quality Garment.
Mang ý nghĩa về chất lượng trong ngành may mặc.
Đàm Vĩnh Hưng nói thêm, tôi luôn cầu thị, lắng nghe và cảm ơn sự quan tâm.
Những góp ý tích cực nhằm giúp mình hoàn thiện mỗi ngày cho nghề nghiệp lẫn cuộc sống.
Tôi cũng phải có trách nhiệm trình bày, lên tiếng một lần cho rõ mọi thứ.
Để tất cả khán giả của tôi nắm bắt được thông tin chính xác.
Tránh những thông tin tiêu cực, nhạy cảm, làm sai lệch đi ý nghĩa của live show.
Để tránh gây hiểu lầm, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng quyết định không sử dụng bộ trang phục này.
Trong show diễn Ngày Em Thắp Sao Trời diễn ra ở Hà Nội vào ngày 18 tháng 5 tới.
Huỳnh Minh Hưng được biết đến với nghệ danh Đàm Vĩnh Hưng.
Sinh năm 1971, là một nam ca sĩ người Việt Nam.
Anh bắt đầu được công chúng biết đến vào những năm đầu của thập niên 2000.
Với ca khúc hit đầu tiên Bình Minh sẽ mang em đi vào năm 2009.
Trong suốt sự nghiệp của mình, anh đã giành được hai giải công hiến.
Đàm Vĩnh Hưng quê gốc ở Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Sinh trưởng tại Sài Gòn trong một gia đình công giáo.
Anh thường tham gia các hoạt động của ca đoàn nhà thờ từ nhỏ.
Thuở nhỏ, Đàm Vĩnh Hưng học tại trường trung học cơ sở Ngô Quyền.
Và trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Với thời tuổi trẻ cơ cực và khó khăn, anh đã làm nhiều nghề để sinh sống.
Như hớt tóc và làm tóc, cũng như hát phụ trong những chương trình ca nhạc.
Đàm Vĩnh Hưng tham gia sinh hoạt văn nghệ từ câu lạc bộ ca sĩ trẻ.
Tại Trung tâm Văn hóa quận 10 từ năm 1991.
Sau khi đoạt giải nhất cuộc thi tuyển chọn giọng ca trẻ.
Do Công ty Văn hóa quận 10 tổ chức tại công viên Hồ Kỳ Hòa năm 1992.
Đàm Vĩnh Hưng chính thức đi vào con đường ca hát chuyên nghiệp.
Anh đã tự học đàn, tự nghiên cứu tài liệu để được làm quen với ký xướng âm.
Và cả phong cách biểu diễn.
Năm 1998, sau 8 lần đi thi, Đàm Vĩnh Hưng đoạt giải tư tiếng hát.
Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc đó là một cuộc thi ca nhạc uy tín và chất lượng.
Năm 1999, Đàm Vĩnh Hưng đã vượt qua 300 thí sinh.
Để lọt vào danh sách 10 giọng ca có triển vọng của Trung tâm ca nhạc nhẹ Sài Gòn.
Đàm Vĩnh Hưng được đoạt giải nhất trong cuộc bình chọn những giọng ca xuất sắc.
Do câu lạc bộ bạn trẻ nhạc chiều thứ năm của nhà hát Bến Thành tổ chức.
Từ tháng 9 năm 2000 đến tháng 9 năm 2000.
Đây là cột mốc đầu tiên cho sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng.
Cùng với hai ca khúc Tình ơi xin ngủ yên và Bình minh sẽ mang em đi.
Đã được dư luận yêu thích và chú ý, trở thành cột mốc đáng nhớ khởi đầu sự nghiệp ca hát.
Thời kỳ đầu, anh được cho là có giọng hát khàn như ca sĩ hải ngoại John Hồ.
Đã nổi tiếng trước đó và hát nhạc trẻ với cách hát gằn giọng cuối câu.
Thời gian sau, anh chọn nhạc tiền chiến, trữ tình và nhạc vàng để thể hiện.
Hiện nay ngoài việc đi hát, Đàm Vĩnh Hưng còn có một công ty giải trí.
Một quán ăn, một số thương hiệu sản phẩm như cháo ăn liền, hải sản.
Và làm giám khảo cho một số chương trình truyền hình.
Đàm Vĩnh Hưng thường PR về sự giàu có của mình như mất đồng hồ nạm kim cương tiền tỷ.
Ba lần mất kim cương, biệt thự penthouse trị giá 5 triệu USD.
Bộ sưu tập hàng hiệu trị giá vài chục tỷ đồng.
Đàm Vĩnh Hưng trước đó cũng đã không ít lần gây tranh cãi khi vướng vào scandal tai tiếng.
Ảnh hưởng ít nhiều tới sự nghiệp.
Thứ nhất là màn khóa môi thầy chùa ngay trên sân khấu.
Một trong những scandal lớn nhất của Đàm Vĩnh Hưng chính là màn khóa môi với thầy chùa ngay trên sân diễn.
Vào đầu tháng 11 năm 2012, nam ca sĩ góp mặt trong một đêm nhạc gây quỹ từ thiện.
Tại đây, nam ca sĩ đã mang đến chương trình một chai rượu quý để bán đấu giá.
Hứa sẽ trao tặng nụ hôn cho vị khán giả chốt đơn chai rượu này.
Sau khi một sư thầy giành chiến thắng, để thực hiện lời hứa.
Nên Đàm Vĩnh Hưng đã trao cho người này một nụ hôn thay cho lời cảm ơn trên sân khấu.
Hành động này gây tranh cãi và tạo làn sóng phẫn nộ lớn.
Nhiều người còn muốn tẩy chay Đàm Vĩnh Hưng tại thời điểm đó.
Thậm chí chỉ sau ít ngày, trưởng phòng quản lý biểu diễn Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Đã gửi yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tp Hcm xử lý nghiêm vụ Đàm Vĩnh Hưng hôn nhà sư.
Thứ hai là live stream khóc lóc kể chuyện trả nợ thay mẹ.
Vào cuối tháng 12 năm 2016, Đàm Vĩnh Hưng gây chấn động cõi mạng.
khi livestream tiết lộ sự thật về món nợ 20 tỷ của mẹ ruột. Theo đó, trên sóng trực tiếp, nam ca sĩ cho biết.
Anh nợ nần nhiều người và thậm chí đi lừa tiền của bạn bè, đồng nghiệp và cả người hâm mộ.
Việc mượn tiền để làm gì thì chỉ có bà trả lời.
Tôi không hề đồng lõa bao che việc làm này.
Tôi quyết định công bố sự thật để mọi người không trở thành nạn nhân nữa.
Theo lời của Đàm Vĩnh Hưng, trong suốt 10 năm.
Nam ca sĩ đã phải gánh vác món nợ 20 tỷ đồng thay mẹ.
Anh đã phải chạy sâu ngày đêm, gom góp tiền trả nợ.
Nhiều lúc còn không đủ tiền, chỉ có thể trả từng đồng một.
Mỗi lần như vậy họ tới nhà tôi rất nhiều.
Ai cũng có lý do và trên tay là giấy nợ mà mẹ tôi viết rõ ràng.
Đó là việc làm sai trái.
Mục đích cuối cùng của Đàm Vĩnh Hưng tiết lộ sự thật.
Cũng chỉ mong mẹ anh thay đổi.
Qua đó khuyên nhủ mọi người không nên dính vào trò chơi cờ bạc.
Dù vậy, nam ca sĩ vẫn chứng minh mối quan hệ tốt đẹp với mẹ ruột.
Khi thường xuyên chia sẻ hình ảnh hai mẹ con trên mạng xã hội.
Thứ ba là ồn ào nghi ăn chặn tiền từ thiện, bị công an triệu tập điều tra.
Giữa 2021, Đàm Vĩnh Hưng bất ngờ vướng vào lùm xùm từ thiện.
Cùng với loạt nghệ sĩ đình đám.
Cụ thể, trong một buổi live stream vào cuối tháng 8.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã khẳng định đang giữ khoảng 1,9 kg giấy tờ.
Sao kê tài khoản ngân hàng của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Với số tiền anh nhận từ thiện lên đến 96 tỷ đồng.
Chứ không phải 1,8 tỷ đồng như nam ca sĩ từng công bố.
Đứng trước ồn ào này, Đàm Vĩnh Hưng đôi lần có livestream đáp trả.
Tuy nhiên, nam ca sĩ quyết không sao kê.
Mà anh cho biết sẽ chứng minh sự trong sạch bằng pháp luật.
Đàm Vĩnh Hưng cũng đã gửi kiện Seo Đại Nam về hành vi vu khống.
Xúc phạm danh dự cá nhân.
Liên quan đến ồn ào từ thiện giới Vbiz.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra và làm rõ.
Bộ Công an cũng đã làm việc với Đàm Vĩnh Hưng.
Cùng một số nghệ sĩ liên quan đến làm việc để xác minh vụ việc này.
Thứ tư, ly hôn với bầu sâu Liên Phạm sau 17 năm làm vợ chồng trên danh nghĩa.
Gần đây nhất là thông tin bà Jackie Liên Phạm.
Đệ đơn ly hôn Đàm Vĩnh Hưng tại Mỹ.
Khiến công chúng không khỏi xôn xao.
Bởi lẽ từ trước đến nay.
Nam ca sĩ không hề đề cập đến chuyện hôn nhân vợ chồng.
Nên nhiều người nghĩ rằng anh đang độc thân.
Được biết, cặp đôi đã kết hôn vào ngày 13 tháng 6 năm 2004.
Và ly thân vào ngày 22 tháng 2 năm 2018.
Cả hai không có con chung và không phân chia tài sản.
Trước đó vài năm.
Cộng đồng mạng từng rầm rộ tin đồn Đàm Vĩnh Hưng.
Kết hôn với vợ làm bầu sâu tại Mỹ.
Tuy nhiên không hề có thông tin kiểm chứng.
Và người trong cuộc quyết định giữ im lặng.
Nên sự việc bỗng chốc bị lãng quên.